Các biện pháp tăng cường an ninh cũng đã được triển khai tại những cơ sở hạ tầng xã hội và cộng đồng của thành phố, cũng như các địa điểm tập trung đông người.
Nhiều trường cao đẳng đại học đã hủy các lớp học vào cuối tuần hoặc chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Truyền thông địa phương đưa tin, khách hàng tại một trung tâm mua sắm lớn gần ga xe lửa thành phố đã được sơ tán vào tối ngày 22 tháng 3 do lo ngại về vấn đề an ninh.
Một số nhà hàng và quán bar ở trung tâm thành phố Saint Petersburg đã sớm đóng cửa.
Các biện pháp tương tự cũng đã được áp dụng ở một số vùng khác của nước Nga.
Điện Kremlin cùng ngày thông báo Nga đã bắt giữ 11 người, trong đó có 4 tay súng được cho là có liên quan đến vụ xả súng điên cuồng này.
Cả bốn phần tử liên quan trực tiếp nêu trên đều là công dân Tajikistan, gồm Nasriddinov Makhamat Rasul, 37 tuổi.
Ismonov Rivovzidin, 51 tuổi, Safonzoda Sokhinjon, 21 tuổi và Narazov Zutam, 29 tuổi.
Các điều tra viên Nga cho biết.
Những phần tử khủng bố đã sử dụng chất lỏng dễ cháy để phóng hỏa sau khi thực hiện vụ xả súng trong phòng hòa nhạc.
Điện Kremlin cũng cho biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko.
Đã tiến hành điện đàm và khẳng định sẵn sàng phối hợp trong cuộc chiến chống khủng bố.